Từ ngày 29 tháng 4, các hãng hàng không đã được phép tăng tần suất khai thác các chuyến bay.
Do đó, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này, tỷ lệ khách đặt chỗ cao, tăng 3 đến 4 lần so với những ngày trước đó.
Còn theo Bamboo Airways, từ ngày 30 tháng 4 đến mùng 2 tháng 5, tỷ lệ đặt chỗ trên các đường bay đang mở bán đều đạt trên 95% số ghế theo phương án giãn cách.
Cục Hàng không cho biết, các hãng hàng không Việt Nam hiện chỉ được cấp phép mở bán cho các chuyến bay được phân bổ đến hết ngày 31 tháng 5 tới.
Sau đó, dựa vào phương án của các hãng, cục sẽ có kế hoạch điều tiết, kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép mở bán đến hết lịch bay mùa hè.